Với thủ đoạn móc nối với một số đối tượng ở tỉnh thành khác, đối tượng Đặng Vũ Hà Thanh.
Trú tại tỉnh Tây Ninh đã mua bán sản phẩm là thuốc bảo vệ thực vật được làm giả nhãn hiệu.
Của nhiều công ty sản xuất khác nhau không đảm bảo chất lượng và gây ra nhiều thiệt hại.
Cho người dân trong sản xuất nông nghiệp.
Mới đây tại ấp Bình Hòa, xã Thái Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh, lực lượng công an đã bắt giữ.
Đối tượng Đặng Vũ Hà Thanh, sinh năm 1992, ngụ tại xã Thái Bình, huyện Châu Thành, đang.
Chai thuốc bảo vệ thực vật có dấu hiệu được làm giả lên xe ô tô để đi tiêu thụ.
Tiến hành khám xét nơi ở và kho chứa hàng của đối tượng Thanh, phát hiện hơn 4.500 chai thuốc bảo vệ thực vật.
Các loại có dấu hiệu được làm giả nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Ba quyển sổ tay ghi chép nội dung mua bán cùng nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Ước tính tổng giá trị hàng hóa phương tiện tạm giữ khoảng trên 1 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng, xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, không biết gì về các dự án xây dựng nhưng một nữ bị cáo trú tại quận Ngũ Hành Sơn.
Thành phố Đà Nẵng vẫn bịa ra những câu chuyện như là thật để rụ rỗ và lấy tiền của nhiều bị hại quen biết.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm đối với Phạm Thị Hiền, 43 tuổi.
Trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc thường xuyên đến đền.
Tam Giang thuộc quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng để cúng bái. Hiền có quen biết với bị hại là Trần Minh Nam.
Nguyễn Thị Kim Chi, Đỗ Thị Xuân Mai.
Vào năm 2017, thấy các khu đất ở xung quanh đền Tam Giang đang san lấp mặt bằng giang dở.
Nên Hiền nảy sinh ý định đưa ra thông tin gian dối với ông Nam, bà Chi và bà Mai.
Về việc sắp có dự án bán đất nền tại khu vực xung quanh đền Tam Giang.
Và bịa ra việc quen biết nhiều người có khả năng mua được các lô đất ở dự án trên với giá rẻ để các bị hại tin tưởng.
Với thủ đoạn này thì từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2018, Hiền đã nhiều lần lừa đảo các bị hại và chiếm đoạt số tiền 1,5 tỷ đồng.
Trước hội đồng xét xử, Hiền thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Phạm Thị Hiền 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, dưới sự nắng nóng của mùa hè trong thời gian gần đây, khi lượng tiêu thụ điện tăng cao dẫn tới nhiều sự cố.
Người dân sẽ lên mạng tìm số tổng đài.
Mỗi cuộc điện thoại mất gần 3 phút, thế nhưng không giải quyết được vấn đề gì và bị trừ số tiền lên đến 30.000 đồng cho một cuộc điện thoại đó.
Và để đề phòng, phòng tránh những chiêu thức của các đối tượng lừa đảo thì xin mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Thời gian qua, trên mạng xã hội, một số website xuất hiện số điện thoại mạo danh tổng đài chăm sóc khách hàng ngành điện.
Tiếp nhận và trả lời các thông tin về ngành điện, hướng dẫn khách hàng để trục lợi cước phí.
Của khách hàng sử dụng điện, làm nhiễu loạn thông tin ngành điện. Khi mà bấm gọi lên tổng đài đó thì thay vì chuyển cho một bộ phận xử lý cho tôi nhưng mà lại đọc cho tôi một số tổng đài khác. Cho nên.
Vì thế cho nên tôi nghi ngờ đây là số tổng đài không đúng và tổng đài lừa đảo, nên tôi không muốn gọi nữa. Nhiều đầu số, khi người dân gọi tới thì chỉ được giới thiệu là tổng đài cung cấp thông tin tổng hợp kèm nhạc chờ.
Mặc dù không kết nối được điện thoại viên nhưng vẫn bị tính cước từ.
5.000 đến 8.000 đồng một phút. Một số đầu số khác, sau khi để người dân nghe nhạc chờ, gặp điện thoại viên thì được hướng dẫn liên hệ số tổng đài chính thống của ngành điện.
Phóng viên ANTV đã thử gọi theo số điện thoại giả mạo này.
Tổng đài cung cấp thông tin xin nghe ạ. Hệ thống của bên sẽ đọc số điện lực nhé. Anh chuẩn bị giấy bút ghi lại và gọi giúp em. Thưa quý vị, sau khi thực hiện cuộc gọi với số

Gọi hơn 1 phút thì điện thoại của tôi đã bị trừ hơn 10.000 đồng.
Trong khi quy định của các tổng đài điện lực là 1.000 đồng một phút.
Có thể nói khi người dân gọi đến số điện thoại giả mạo này sẽ bị trừ phí cước rất là cao.
Mà không được giải đáp thông tin hay giải quyết sự cố, yêu cầu của khách hàng.
Khoảng một tháng gần đây thì nó có khoảng hơn 200 cuộc gọi đã gọi đến trung tâm để phản ánh về cái nội dung trên.
Thế thì đối với cái việc này thì ngay từ cuối năm 2021 thì EVN Hà Nội đã triển khai một cái dịch vụ định danh cuộc gọi.
Voice Brand Name EVN Hà Nội.
Để tránh cho khách hàng nhận những cái cuộc gọi giả mạo như vậy.
Theo các quy định của pháp luật hiện nay thì những cái hành vi mà chiếm đoạt tài sản như thế thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hoặc là bị xử phạt vi phạm hành chính.
Khi mà người dân bị lừa đảo thì lên tập hợp lại và báo cho các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là cơ quan công an, để cơ quan công an người ta truy ra những cái đối tượng nào mà đứng sau những cái đầu số và các cái tổng đài như thế.
Trên thực tế, đã có nhiều nạn.
Nhân sập bẫy của các đối tượng lừa đảo với thủ đoạn nêu trên.
Vì vậy, người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác và thông báo trung tâm chăm sóc khách hàng ngay lập tức.
Mở đầu là thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Hồng Thủy, huyện Lệ Thủy của tỉnh Quảng Bình.
Vào trưa ngày hôm nay mùng 4 tháng 7 giữa xe ô tô 5 chỗ và xe tải khiến 3 người tử vong và 2 người bị thương.
Thời điểm trên, xe ô tô 5 chỗ mang biển.
Kiểm soát 38A 14435 lưu thông theo hướng Bắc Nam đã đâm trực diện vào xe tải mang biển kiểm soát 76C 06049 lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú đâm trực diện đã khiến hai người ngồi trong xe ô tô 5 chỗ tử vong tại chỗ, ba người khác bị thương nặng.
Tại hiện trường, hai chiếc xe đã biến dạng và hư hỏng nghiêm trọng.
Nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Lệ Thủy đã có mặt tại hiện trường để phân luồng giao thông.
Phối hợp với các cơ quan có liên quan tiến hành xác minh nguyên nhân, danh tính nạn nhân và tài xế.
Các trường hợp bị thương đã được chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, một trong số ba nạn nhân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đã tử vong sau đó.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Hữu Sơn.

1974.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Quế Cường, Hồ Văn Chín, Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng Hưng Phước và Huỳnh Tấn Lực.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng Minh Hưng để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Dự án nhà máy nước thôn 1 xã Quế Cường, nay là thôn Xuân Lư, xã Quế Mỹ, huyện Quế Sơn.
Được Ủy ban nhân dân huyện Quế Sơn phê duyệt năm 2013 với tổng kinh phí hơn 5,6 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn chương trình mục tiêu quốc gia nước sạch vệ sinh môi trường nông thôn và vốn ngân sách địa phương.
Dự án được giao cho Ủy ban nhân dân xã Quế Cường làm chủ đầu tư và đại diện chủ đầu tư là ông Nguyễn Hữu Sơn, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Quế Cường.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng Minh Hưng là đơn vị thi công xây lắp và công ty cổ phần đầu tư xây dựng Hưng Phước là đơn vị tư vấn giám sát.
Quá trình tổ chức thực hiện, ba đối tượng Nguyễn Hữu Sơn, Hồ Văn Chín và Huỳnh Tấn Lực đã có hành vi nghiệm thu, lập biên bản nghiệm thu không đúng với khối lượng thực tế thi công, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền trên 634 triệu đồng.
Chiều nay ngày 4 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Đỗ Tuấn Phong, 40 tuổi, trú tại quận 6 thành phố Hồ Chí Minh, 20 năm tù về tội tham ô tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo hoàn trả số tiền cho bị hại gần 5 tỷ đồng.

Rồi chiếm đoạt số tiền trên 2,2 tỷ đồng của công ty Nguyễn Kim.
Đến tháng 9 năm 2018, công ty Nguyễn Kim tiến hành kiểm kê kho tại chi nhánh Kiên Giang, phát hiện hàng hóa bị thất thoát với giá trị trên 5,2 tỷ đồng.
Như vậy, Đỗ Tuấn Phong đã chiếm đoạt và gây thiệt hại cho công ty Nguyễn Kim số tiền hàng hóa trị giá trên 7,4 tỷ đồng.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch.
Đánh bạc lên tới 40 tỷ đồng vừa được công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây số đề này là Huỳnh Văn Dương và Đào Ngọc Tài, cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an thu giữ trên 50 triệu đồng tiền mặt, hơn 20 điện thoại di động.
Một xe ô tô cùng nhiều tài liệu, tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu xác định đường dây đánh đề này thì hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc trên 200 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm đến nay là trên 40 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Với hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi, Nguyễn Văn Sang, 39 tuổi, trú tại khu phố 4.
Thị trấn Tân Châu, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh đã bị công an huyện Tân Châu bắt giam để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6, bé gái 15 tuổi trú tại huyện Châu Thành đã đến công an thị trấn Tân Châu.
Tố cáo cháu bé bị đối tượng Sang chủ quán ốc có hành vi hiếp dâm.
Tại cơ quan điều tra, Sang khai nhận vào giữa tháng 6 năm hai nghìn.
Bé gái trên đã đến làm thuê và ở lại quán để phụ giúp cho Sang bán quán nhậu ốc.
Khoảng đêm ngày 1 tháng 7, sau khi uống rượu xong, Sang có hành vi sàm sỡ để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Nhưng bị cháu.
Bé chống cự. Được biết Sang.
Đến trưa ngày hôm nay mùng 4 tháng 7, các bác sĩ tại khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Đang tích cực điều trị cho ba bệnh nhân bị ngộ độc sau khi ăn ấu trùng ve được đào từ dưới đất.
Trước đó vào chiều ngày 2 tháng 7, cả ba bệnh nhân này đến nhậu tại một quán trên đường Cao Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây, ba bệnh nhân trên đã ăn một số ấu trùng ve.
Do một người bạn gửi đến. Sau cuộc nhậu, cả ba người trên đều có các biểu hiện nôn ói, chóng mặt và lần lượt phải nhập viện điều trị.
Qua thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán các bệnh nhân bị ngộ độc do ăn ấu trùng ve sầu nên tiến hành điều trị theo phác đồ.
Hiện có hai bệnh nhân sức khỏe đã tạm ổn định, một bệnh nhân xin chuyển viện lên tuyến trên.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia y tế, đến thời điểm này thì tại các tỉnh Tây Nguyên, con ve sầu lột xác và sẽ tạo ra nhộng.
Nhộng ve sầu thì nhiều chất đạm, thành phần ít chất béo. Tuy nhiên trên nhộng và thân con ve sầu thì có một loại nấm cực độc thường ký sinh.
Do đó khi ăn nhộng ve thì xác con ve sầu, người ăn sẽ bị nhiễm loại nấm này gây hậu quả khó lường và có thể đe dọa đến tính mạng.
Chuyển sang một thông tin về giáo dục.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn đã đề xuất chính phủ cho miễn toàn bộ học phí cho học sinh trung học cơ sở trên toàn quốc từ năm học
thông tin trên được người đứng đầu bộ trưởng bộ trưởng
Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra tại hội nghị chính phủ với các địa phương vào sáng ngày hôm nay, mùng 4 tháng 7.
Trước đề xuất trên, Thủ tướng giao các cơ quan phối hợp nghiên cứu đánh giá kỹ tác động, Bộ Tài chính thì tính toán các vấn đề liên quan tới ngân sách.
Theo tinh thần chung đã được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo là cần rà soát, có lộ trình điều chỉnh học phí phù hợp, không gây khó khăn hơn cho người dân và học sinh.
Đến thời điểm hiện tại thì Bộ Giáo dục và Đào tạo và các đơn vị liên quan, các địa phương đang gấp rút chuẩn bị những khâu cuối cùng nhằm đảm bảo kỳ thi diễn ra nghiêm túc, trong đó đặc biệt lưu ý việc phòng chống gian lận thi cử.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Thăng Long.

Công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông tới đây gần như đã hoàn tất ở các khâu.
Khó nhất là việc bố trí khu vực để đồ cách phòng thi ít nhất 25 mét để tránh thu phát tín hiệu, đề phòng gian lận thiết bị công nghệ cao đã được điểm thi này khắc phục bằng việc sắp xếp những thùng khác nhau để đựng đồ.
Đây là một cái khó khăn không chỉ có riêng trường Thăng Long mà có rất là nhiều trường trong thành phố với cái diện tích nhỏ hẹp. Để có được cái khoảng cách 25 m cách phòng thi thì nhà trường đã bố trí một cái phòng ngay cổng trường vào. Kỳ thi Trung học phổ thông 2021, lực lượng công an phát hiện một vụ gian lận bằng thiết bị công nghệ cao với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, thiết bị đa dạng và thủ đoạn tinh vi. Đã có 23 người đã bị bắt với tội danh làm lộ bí mật nhà nước. Để tránh những sai phạm tương tự, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022, Bộ Giáo dục và Đào tạo tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin ở nhiều khâu, từ đăng ký dự thi, ra đề thi, chấm thi đến công bố kết quả thi, xét công nhận tốt nghiệp. Tất cả hành vi mà làm lộ lọt bí mật nhà nước thì sẽ bị xử lý theo quy định pháp luật, kể cả xử lý hình sự. Trong tất cả các khâu, từ khâu ra đề đến khâu vận chuyển đề thi gốc từ cái của ban chỉ đạo thi tới các địa phương, rồi khâu in sao đề thi, rồi khâu vận chuyển từ nơi in sao đề thi tới các cái điểm thi của các địa phương thì đều đã được trao đổi thống nhất rất kỹ với lực lượng an ninh. Ngoài ra, để đảm bảo an toàn cho kỳ thi trung học phổ thông tới đây, tất cả các điểm thi đều bố
thương tác chuẩn bị cho kỳ thi trung học phổ thông thăng long hà nội

Sĩ đã phát hiện sớm và nhanh chóng sơ cứu trước khi đưa nạn nhân tới bệnh viện. Một số người dân cho biết sau khi va chạm giữa xe máy và ô tô con tại giao lộ đường D1 và N3 phường Long Thạnh Mỹ đã khiến thanh niên đi xe gắn máy gặp đa chấn thương, chảy máu vùng đầu, đầu gối và gãy chân đùi phải.
Phát hiện va chạm, các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã lập tức ra hỗ trợ.
Bằng các nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ chuyên nghiệp trong lực lượng, các chiến sĩ đã sơ cứu kịp thời, nẹp cố định chỗ chân bị gãy của nạn nhân và sử dụng xe cứu thương lập tức đưa đi cấp cứu.
Đồng thời tổ chức bảo vệ hiện trường và điều tiết giao thông qua khu vực này. Hiện nạn nhân đang được điều trị tại bệnh viện Lê Văn Việt, thành phố Thủ Đức. Sự việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.